Ủy ban Nhân dân tỉnh, Hội Truyền thống Trường Sơn tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm mở đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh và đón nhận huân chương lao động hạng 3.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống vẻ vang của quân và dân Việt Nam trong những năm tháng mở đường Trường Sơn, Hồ Chí Minh, phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ trong thời bình.
Những năm qua, Hội truyền thống Trường Sơn đường Hồ Chí Minh tỉnh Yên Bái đã có nhiều đóng góp trong các phong trào thi đua yêu nước tại địa phương, giúp hội viên vươn lên thoát nghèo bền vững.
Tại buổi lễ, Hội truyền thống Trường Sơn tỉnh Yên Bái đã được trao tặng huân chương lao động hạng 3 vì đã có thành tích xuất sắc tiêu biểu trong công tác giữ gìn, phát huy giá trị di sản văn hóa, truyền thống lịch sử cách mạng Trường Sơn đường Hồ Chí Minh, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.